Kể từ sau thời điểm giãn cách xã hội, lượng người đến giải quyết hồ sơ bảo hiểm xã hội ở Đồng Nai bỗng tăng đột biến.
Trong đó chiếm phần lớn là người lao động đến làm hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần và bảo hiểm thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Những ngày qua, từ sáng sớm rất đông người lao động đã đến trụ sở Bảo hiểm xã hội tỉnh Đồng Nai để làm hồ sơ giải quyết các thủ tục bảo hiểm xã hội.
Theo tìm hiểu, trong số những người đến làm hồ sơ chiếm một tỷ lệ lớn là công nhân lao động, giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm một lần và bảo hiểm thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Em đến đây để giải quyết chế độ bảo hiểm xã
Bảo hiểm xã hội tỉnh Đồng Nai đã cử cán bộ hướng dẫn thực hiện các thủ tục.
Ngoài thực hiện tại trụ sở, Bảo hiểm xã hội Đồng Nai đã phối hợp với ba phường ở thành phố Biên Hòa.
Tiếp nhận hồ sơ liên quan đến chế độ bảo hiểm xã hội cho người lao động, hạn chế tập trung đông người tại một địa điểm.
Tính chung trong 4 tháng đầu năm 2020, Bảo hiểm xã hội tỉnh Đồng Nai đã giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội một lần cho hơn 15.000 trường hợp với số tiền hơn 728 tỷ đồng.
Bộ phận mà tiếp trực tiếp thì sẽ đón khách và ghi nhận tất cả các hồ sơ qua hệ thống và chuyển thông tin về cho các cán bộ mà làm việc online ở nhà xử lý một cách kịp thời.
Đồng thời là gửi cái hồ sơ trả kết quả qua hệ thống bưu điện. Như thế thì chúng tôi phối hợp một cách rất nhịp nhàng.
Nhưng mà cái ứng dụng Zalo để nhận hồ sơ trực tuyến đó là một giải pháp cấp kỳ và rất hiệu quả.
Theo thống kê, toàn tỉnh Đồng Nai hiện có 2,5 triệu người tham gia bảo hiểm.
Xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, giảm hơn 86 người so với cuối năm hai nghìn mười tám.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến giảm số người tham gia các loại bảo hiểm là do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nhiều doanh nghiệp đã tiến hành cắt giảm lao động, cho lao động tạm ngưng việc.